Thưa quý vị và các bạn, những ngày qua thông tin trên báo chí và các trang mạng đăng tải đang được nhiều người quan tâm và chia sẻ.
Đó là việc một trường tiểu học trên địa bàn thành phố Hà Nội tổ chức tuyển sinh vào lớp 1 vào giữa đêm.
Với sự tham gia của hàng trăm phụ huynh chen chân xếp hàng từ chiều hôm trước.
Sự việc trên gây chú ý của cộng đồng mạng không hẳn bởi nó diễn ra tại một ngôi trường khá nổi tiếng.
Mà những năm gần đây, nó cũng là tình trạng chung của không ít ngôi trường trên địa bàn Hà Nội.
Vâng, tại sao việc cho con dự tuyển vào lớp 1 lại khó khăn như vậy? Đây là câu hỏi của cư dân mạng.
Cảnh xếp hàng dài chen lấn của các phụ huynh chỉ để mong nhận được hồ sơ tuyển sinh bán ra từ nhà trường vào lúc 0 giờ.
Cho thấy việc quản lý cũng như tổ chức tuyển sinh có nhiều vấn đề từ nhiều năm nay.
Theo thông báo của trường Marie Curie, ngày 25 tháng 2, trường sẽ phát hành hồ sơ tuyển sinh vào lớp 1 với số lượng hạn chế.
Tối ngày 24, hàng trăm phụ huynh chen chân xếp hàng trước cổng trường.
Để mua hồ sơ cho con dự tuyển.
Năm nay, tổng chỉ tiêu vào lớp 1 của trường Marie Curie là 360 học sinh.
Trong đó, cơ sở Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, 180 chỉ tiêu chia đều cho 6 lớp.
Cơ sở Kiến Hưng, phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, 180 chỉ tiêu chia cho 6 lớp.
Tuy nhiên, nhu cầu đăng ký thì gấp nhiều lần, dẫn đến cảnh như chúng ta đang thấy.
Có nhiều cách tốt để tuyển sinh mà, tại sao trường lại chọn cách tuyển sinh thức đêm hôm như thế này?
Trường đã công bố các điều kiện hay chỉ tiêu hoặc quy trình cụ thể.
Để phụ huynh học sinh nắm được một cách rõ ràng hay chưa?
Trường có quy trình tuyển sinh rõ ràng và công khai chưa?
Tại sao mới chỉ là bước nộp hồ sơ mà đã có cảnh thức đêm hôm rồi?
Hiệu trưởng trường học có trách nhiệm gì trong việc này?
Giáo dục của chúng ta đang làm ngược hoàn toàn.
Chủ trương đã được nhất quán từ rất lâu là phổ cập bậc tiểu học.
Nhưng bằng một cách kỳ diệu nào đó.
Mới lớp 1 nhưng không những con thi mà bố mẹ cũng kéo nhau đi.
Thì nốt. Tại sao phải khổ như thế nhỉ?
Gì mà phải chen nhau từ lớp 1?
Chỉ có thể nói lên quá khổ mà chẳng hiểu khổ như vậy để làm cái gì.
Học lớp 1 thôi mà.
Trời ơi, sao không làm trực tuyến như ở Thành phố Hồ Chí Minh?
Có cần thiết phải mở bán hồ sơ lúc 0 giờ không?
Ông Nguyễn Xuân Khang, hiệu trưởng trường Marie Curie cho biết.
Tôi mong 0 giờ ngày 25 tháng 2 bắt đầu phát hành hồ sơ.
nhưng đến hai mươi hai giờ ba mươi phút
Giờ 30.
Số người đăng ký.
Trên danh sách tự phát đã đủ.
Theo ông Khang thì trường không lường trước được phụ huynh đến đông và sớm như vậy.
Trường Marie Curie không cho đăng ký online vì lo xảy ra tình trạng học sinh ảo.
Việc xếp hàng xuyên đêm cho thấy phụ huynh thực lòng muốn cho con theo học.
Ông Khang cho rằng ai cũng vui vẻ phấn khởi.
Hiện nay, bàn tiếp nhận đăng ký cũng đã báo hết số.
Dừng ở số 360 ở mỗi cơ sở.
Và chúng tôi không ghi thêm tên phụ huynh vào danh sách xếp hàng.
Thế nhưng các phụ huynh vẫn cứ đứng chờ.
Và đây là hình ảnh những phụ huynh đầu tiên tới lượt mua hồ sơ.
Mỗi bộ có giá bán 50.000 đồng.
Gồm phiếu đăng ký vào lớp 1, thư ngỏ, hướng dẫn tuyển sinh.
So với dự kiến ban đầu, trường phát hành tăng thêm 60 hồ sơ thành 400.
Tuy nhiên, số học sinh được nhận ở mỗi cơ sở vẫn là 180 em cho 6 lớp.
Ngày rộng tháng dài, sao mà phải hành phụ huynh thế?
Những đứa trẻ sau này nếu không thành công thì sẽ rất hổ thẹn với cha mẹ.
Áp lực đây.
Có vài mẫu giấy mà 50.000, lợi tức không ít.
Quyền được học phải có cho các con, không phải đi xin.
Quyền trẻ em được đi học, sống ở đâu học ở đó, cơ sao phải xếp hàng xuyên đêm?
Căng thẳng hơn cả vào đại học.
Đến hẹn lại lên, năm nào cũng như năm nào, phải xếp hàng để vào trường điểm, trường tốt.
Lạ nhỉ, tôi ở thành phố Hồ Chí Minh, trẻ tới tuổi thì qua trường đăng ký, hẹn ngày theo từng khu phố.
Rất dễ dàng, sao phải như này nhỉ?
Thời đại nào mà còn tuyển sinh kiểu này? Thật không tin nổi. Cơ chế, chính sách và quy định kiểu gì?
Thời đại 4.0 mà còn khổ hơn thời bao cấp vậy.
Thời đại nào rồi mà còn xếp hàng, làm cái app giống như mua vé máy bay.
Bước cuối cùng để đăng ký thành công là chuyển tiền một năm học luôn, lúc đó hết ảo.
Đó là ý kiến đóng góp, chia sẻ của rất nhiều cư dân mạng được chúng tôi lược trích.
Đa phần đều tỏ ý không đồng tình với cách tổ chức tuyển sinh này.
Quan điểm là cứ mỗi mùa tuyển sinh, phụ huynh.
Lại lo lắng cho việc chọn trường cho con.
Có thể đó là ngôi trường yêu thích, phù hợp với tiêu chí của gia đình.
Tuy nhiên, cũng có một số cha mẹ đăng ký vào trường hot chỉ vì nghe nói trường này tốt.
Thấy mọi người khen, cơ sở vật chất đẹp mà không biết con có thích ứng được không.
Gia đình có đủ tài chính, định hướng để cho con theo chặng đường dài hay không.
Một phụ huynh ở Hà Nội chia sẻ, không phải chạy theo số đông để chọn trường.
Cha mẹ sẽ có ba lựa chọn: trường quốc tế, trường tư thục và trường công. Không có.
Mô hình trường học nào là hoàn hảo mà chỉ có thể chọn trường học phù hợp.
Với khả năng, điều kiện của học sinh và gia đình.
Còn mỗi trường sẽ có một ưu nhược điểm riêng.
Quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của truyền hình Công an.